Vấn đề gì thì cán bộ phải nêu gương chấp hành trước, đại biểu Hoa nêu quan điểm. Vị đại biểu tỉnh Nam Định nhấn mạnh bài học rút ra là bất cứ việc gì cũng cần tạo đồng thuận người dân.
Theo bà, nếu người dân chưa hiểu thì tuyên truyền, vận động, thuyết phục.
Các quyết sách đưa ra phải cân nhắc trên cơ sở sức khỏe, quyền, lợi ích của người dân.
Đại biểu Mai Thị Phương Hoa phát biểu trước Quốc hội.
Nếu người dân vi phạm quy định chống dịch thì đã có các quy định về xử phạt hành chính, xử lý hình sự.
Chính quyền cơ sở cần phải tránh hành động cảm tính, bất chấp quy định.
Biện pháp gì cũng phải bảo đảm sức khỏe, tính mạng, lợi ích hợp pháp của người dân.
Thời gian tới, trước tình hình dịch bệnh vẫn diễn biến khó lường.
Bà Mai Thị Phương Hoa ủng hộ quan điểm của Thủ tướng Chính phủ là thay đổi tư duy.
Và cách chống dịch theo hướng quản lý rủi ro, chứ không theo đuổi chính sách không covid.
Nhiều quốc gia trên thế giới cũng xác định cần phải thích ứng an toàn và lâu dài với COVID-19.
Sáng 8 tháng 11, bắt đầu đợt họp tập trung của kỳ họp thứ hai.
Dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về báo cáo về công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và tình hình thực hiện nghị quyết số 30 2021 QH15 về kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Trong đó đáng chú ý là những thảo luận liên quan đến việc chính phủ đã có quyết định.
Chuyển hướng chiến lược phòng chống dịch phù hợp với tình hình mới từ Zero Covid.
Sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã dự phiên thảo luận.
Thảo luận về công tác phòng chống dịch covid mười chín, đại biểu Phạm Văn Thịnh, đoàn Bắc Giang.
Đánh giá cao chính phủ đã có quyết định chuyển hướng chiến lược phòng chống dịch.
Phù hợp với tình hình mới từ zero covid sang thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đại biểu nhấn mạnh, đặc biệt trong bối cảnh nguồn cung vaccine, sinh phẩm, thuốc điều trị còn khó khăn.
Lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã chủ động thực hiện chiến lược ngoại giao vaccine.
Đến nay, chúng ta đã có 195 triệu liều vaccine có hợp đồng cung ứng.
Đến hết ngày bảy tháng mười một đã tiêm được 90 triệu liều.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine đạt 84,13.
Đây là chiến lược cơ bản lâu dài trong công tác phòng chống dịch và bảo đảm sức khỏe cho nhân dân.
Đại biểu Trần Văn Khải, đoàn Hà Nam.
Nêu ra ba bài học rút ra từ 2 năm phòng chống dịch COVID-19 vừa qua.
Đó là cuộc chiến chống dịch là hành trình đầy thách thức, khắc nghiệt và khó lường.
Phòng chống dịch dù khắc nghiệt đến đâu, gây tổn thất đến mức nào.
Không làm cho đất nước bị tê liệt, chia rẽ.
Mà còn làm chúng ta mạnh lên về tư duy nhận thức, tầm nhìn và ý chí chiến lược.
Nhân dân luôn là lực lượng chủ đạo phòng chống dịch nói riêng.
Và ứng phó với mọi thách thức trong tương lai.
Ngoài những kết quả đã đạt được.
Các đại biểu Quốc hội cũng chỉ ra một số tồn tại, hạn chế trong công tác phòng chống dịch.
Đại biểu Mai Thị Phương Hoa cũng đề nghị cần phải khẩn trương hoàn thiện chiến lược tổng thể.
Ứng phó hiệu quả với đại dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Trong đó cần thực hiện 6 mục tiêu lớn, gồm 1 tăng, 2 giảm, 3 bảo đảm.
Cụ thể, tăng tỷ lệ bao phủ vaccine, giảm tỷ lệ người mắc covid mười chín.
Giảm tỷ lệ tử vong vì covid mười chín, bảo đảm phục hồi kinh tế xã hội.
Gắn với tình hình kiểm soát dịch bệnh, bảo đảm tốt hơn an sinh xã hội.
Bảo đảm xử lý hiệu quả một số vấn đề mới phát sinh như sức khỏe tinh thần của người dân.
Tình trạng thiếu lương thực ở một số bộ phận người dân nghèo.
Tình trạng gia tăng người vô gia cư tại một số thành phố lớn.
Về công tác phát triển, phục hồi kinh tế thời gian tới.
Đại biểu Trịnh Xuân An, đoàn Đồng Nai nhấn mạnh.
Phòng chống dịch và phát triển kinh tế là hai mặt trận song hành.
Khi phục hồi, phát triển kinh tế phụ thuộc vào kết quả phòng chống dịch.
Và nếu không có nền tảng kinh tế thì không có lực để chiến đấu với dịch bệnh.
Bên cạnh đánh giá Quốc hội, Chính phủ đã có những giải pháp kịp thời.
Ban hành các gói hỗ trợ người dân, doanh nghiệp gặp khó khăn trong đại dịch.
Các đại biểu Quốc hội cũng đề xuất, kiến nghị một số giải pháp nhằm hỗ trợ người dân, doanh nghiệp.
Nêu ý kiến thảo luận từ điểm cầu Thành phố Hồ Chí Minh, đại biểu Quốc hội Phạm Khánh Phong Lan.
Đã có bài phát biểu về việc làm cách nào để có thể giảm được tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 trở nặng.
Tử vong cho tình hình hiện tại.
Đại biểu Quốc hội Phạm Khánh Phong Lan cho rằng hiện dịch COVID-19 cơ bản đã kiểm soát được tình hình.
Tuy nhiên, bà Lan cũng đặt ra nhiệm vụ làm sao để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả hơn.
Trong thời gian tới và khắc phục được những hạn chế đã xảy ra.
Để hạn chế được tình trạng trở nặng, hạn chế ca tử vong và để thực sự sống chung với dịch bệnh.
Đại biểu Phạm Khánh Phong Loan cho rằng phải xem lại thực trạng y tế cơ sở, hệ thống y tế cơ sở.
Chưa có giai đoạn nào như giai đoạn dịch bệnh vừa qua, Bộ Y tế rất vất vả.
Không chỉ làm nhiệm vụ chỉ đạo về pháp lý, hướng dẫn cho các địa phương.
Mà thực sự Bộ Y tế cũng đã vào cuộc.
Nữ đại biểu đoàn tp hcm nêu quan điểm về vấn đề y tế cơ sở không phải chỉ có vấn đề về tiền.
Mà nó còn là vấn đề về nhân lực, làm sao để thu hút nguồn nhân lực có trình độ cao.
Có hiểu biết đủ để hoạt động tốt.
Tại tp hcm, các trung tâm y tế dự phòng, bệnh viện thuộc quận, huyện trực thuộc sở y tế.
Khiến lực lượng ubnd các địa phương khó khăn trong việc điều phối lực lượng.
Bà Phong Lan nhấn mạnh việc cần tập trung hơn về vấn đề y tế cơ sở.
Bên cạnh đó, nữ đại biểu đoàn tp hcm nêu quan điểm.
Chúng ta cho rằng Covid-19 thì nhà nước ngân sách lo.
Nhưng phân công giữa ngân sách và bảo hiểm chưa có rõ ràng.
Vì vậy, bệnh viện rất khó khăn trong việc thanh toán.
Đồng thời, đôi khi chúng ta bỏ quên lực lượng y tế tư nhân.
Hệ thống y tế tư nhân chưa được huy động kịp thời.
Chưa có được những cơ chế để tham gia phòng chống dịch.
Cuối cùng, nữ đại biểu kiến nghị phải tạo điều kiện cho các nhân viên y tế.
Đặc biệt cho các cán bộ quản lý có cơ hội, môi trường để phát triển về y đức.